Lễ hội Hoa Phượng Đỏ Hải Phòng 2019 với chủ đề Hải Phòng điểm đến thành công đã diễn ra vào tối nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự buổi lễ. Đây là năm thứ 8 liên tiếp lễ hội được tổ chức và trở thành một sản phẩm du lịch đặc trưng của Hải Phòng.
Chủ đề lễ hội năm nay nhằm khẳng định sự đột phá toàn diện trên các lĩnh vực môi trường thông thoáng, minh bạch trong đầu tư kinh doanh.
Ổn định về an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội của thành phố, đã thực sự là điểm đến thân thiện, an toàn, thành công cho các nhà đầu tư.
Từ đó khẳng định năng lực, tôn vinh mảnh đất con người Hải Phòng, thể hiện được khát vọng vươn lên tầm cao mới của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố.
Nâng cao vị thế uy tín của Hải Phòng trong nước và quốc tế.
Lễ hội đã trở thành một món ăn tinh thần có ý nghĩa với người dân thành phố và trở thành một sản phẩm du lịch hấp dẫn du khách của Hải Phòng.
Việc tổ chức lễ hội cũng đã giúp cho ngành du lịch của thành phố liên tục tăng trưởng, đạt và vượt các chỉ tiêu đề ra.
Đặc biệt, năm 2018 đã đạt 7,8 triệu lượt khách, tăng 16,18% so với năm 2017.